Khi mà không lựa chọn môn sinh học trong cái tổ hợp thi tuyển sinh.
Thì cũng là do là những cái tổ hợp mà các nhà trường đã lựa chọn.
Thì đều là những cái môn mà chất lượng khá là tốt.
Và học sinh cũng sẽ bắt kịp và sẽ đáp ứng được yêu cầu.
Ông nghĩ sao về quan điểm này ạ?
Cá nhân tôi thì tôi không ủng hộ quan điểm này của một số trường.
Như cũng đã được báo chí nêu ra trong mấy ngày vừa rồi.
Bởi vì làm sao?
Cái khả năng học tập của mỗi con người nó khác nhau.
Và cái thứ hai nữa là cái sự phù hợp trong cái năng lực tư duy.
Của mỗi người với một số cái môn học.
Với một số cái hoạt động xã hội nghề nghiệp nó cũng khác nhau.
Việc anh học được toán hay lý không có gì đảm bảo.
Rằng anh học được những vấn đề về mặt sinh học tốt như toán hay lý.
Và cái thứ hai nữa là cái phản ứng của con người.
Đối với một số cái hoạt động nghề nghiệp nó cũng khác nhau.
Ví dụ có những người có thể học toán rất tốt.
Nhưng mà sẽ không nhìn được những cảnh có máu.
Hoặc là những cảnh mổ xẻ.
Thân thể, kể cả mổ gà.
Tôi biết là các bà các cô cũng nhiều cô là không mổ được gà.
Thì liệu những người không qua được cái sự lựa chọn đó.
Có học tiếp được nghề, những cái ngành gọi liên quan trực tiếp.
Sức khỏe con người, phải có những cái gọi là trị liệu cho con người không?
Là cả câu hỏi.
Mặc dù hiện nay thì chúng ta cũng chưa có những yêu cầu cụ thể.
Nhưng mà tôi cũng khuyên rằng các bạn trẻ.
Không nên quá tự tin vào những kết quả học tập của mình.
Môn toán, môn lý, môn tiếng Anh để lựa chọn ngành y.
bởi vì sau này các em sẽ có những kết quả tự tin
Sẽ thất bại trong cái việc học ngành y.
Có lẽ là thay vì các cái môn mà cứng nhắc chúng ta vẫn đưa ra.
Ví dụ như là thi toán hay thi sinh học.
Chúng ta còn có thêm cả những cái mà kiểm tra.
Cả về khả năng, về bản lĩnh của các em.
Khi mà đáp ứng với nghề nghiệp, đúng không ạ?
Vâng, đó là cái câu chuyện để chúng ta bàn về.
Cái việc là tổ chức thi các cái mã ngành y dược.
Còn có một cái ý kiến là từ cái câu chuyện này.
Thì chúng cũng có nhiều ý kiến nói rằng là.
Hiện nay thì cái việc mà tổ chức xét tuyển của chúng ta.
Vẫn còn khá cứng nhắc.
Bởi vì là vẫn có khoảng 200 tổ hợp xét tuyển hiện nay.
Thì đều có môn toán, văn hoặc thậm chí là cả hai.
Và cái việc mà như việc xét tuyển.
Ở cái môn của ngành y dược là bỏ môn sinh đi.
Thì liệu rằng là chúng ta có mở ra một cái sự thay đổi.
Trong cái việc tuyển sinh đại học hay không ạ?
Tôi nghĩ rằng là nguyên cái việc có khoảng độ 200 tổ hợp xét tuyển.
Các môn học trong các cái kỳ xét tuyển đại học.
Trong những năm gần đây.
Cũng đây là một minh chứng của cái việc.
Tức là cái sự xét tuyển.
Vào đại học cũng đã bắt đầu có những thay đổi.
Nếu chúng ta trước đây chỉ có 4 khối.
Thì chúng ta bây giờ có 200 tổ hợp.
Thì đấy cũng đã là một cái bước đa dạng hóa.
Và cũng tạo điều kiện cho nhà trường.
Cũng như cho thí sinh.
Có được cái sự lựa chọn phù hợp hơn đối với mình.
Tuy nhiên, có thể trong thời gian tới.
Thì đối với một số cái ngành đào tạo đặc biệt.
Mà điển hình như chủ đề của chúng ta ngày hôm nay.
Đó là các ngành của khoa học sức khỏe.
Thì sẽ phải có những cái cách lựa chọn khác.
Và thậm chí ở đây các tổ chức xã hội nghề nghiệp.
Điển hình là các cái hiệp hội về y khoa.
Sẽ phải có cái tiếng nói của mình trong vấn đề.
Tức là làm sao để chọn được những người tốt nhất.
Cho cái ngành y.
Vâng ạ, chúng ta cũng đều kỳ vọng là.
Với cái việc xét tuyển.
Thì sẽ lựa chọn ra được những sinh viên ưu tú.
Để có thể là đóng góp vào cái sự nghiệp chăm sóc.
Và bảo vệ sức khỏe của toàn dân đúng không ạ?
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn tiến sĩ Lê Đông Phương.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và chương trình An ninh toàn cảnh.
Sẽ được tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.